Sẽ không có chuyện là để xe lung tung nữa. Đấy là cuộc sống, đấy là phát triển. Một quốc gia mà ít ô tô, mà ít cơ khí thì làm sao có thể là cạnh tranh, làm sao có thể là phát triển bền vững hoặc là những cái cơ bản được. Vâng. Như vậy rõ ràng là cả hai vị khách mời đều cho thấy rõ ràng là chúng ta cần phải lấy cái mục tiêu cao nhất.
Đó là vai trò của ngành ô tô cộng với lợi ích của xã hội.
Để làm cái căn cứ xử lý hài hòa các cái xung đột lợi ích giữa các bộ ngành.
Cũng như các chính sách ngắn hạn và dài hạn.
Nhằm tạo ra một cái sự thống nhất trong môi trường đầu tư phát triển ngành công nghiệp ô tô, đúng không ạ?
Thưa quý vị, theo cái đề án về chiến lược phát triển ngành công nghiệp ô tô Việt Nam đến năm
Tầm nhìn.
Thì chính phủ đã đặt ra mục tiêu là xây dựng ngành công nghiệp ô tô Việt Nam thành ngành công nghiệp quan trọng.
Đáp ứng nhu cầu thị trường nội địa về các loại xe có lợi thế cạnh tranh.
Tham gia xuất khẩu cũng như tạo điều kiện động lực phát triển các ngành công nghiệp hỗ trợ khác.
Và để giải quyết được cái bài toán này.
Đề án cũng đặt ra 4 giải pháp.
Đó là lập danh mục sản phẩm cơ khí ô tô trọng điểm.
Lập các điều kiện kinh doanh cần thiết đối với ô tô nhập khẩu.
Và có chính sách thuế phí khả thi ổn định.
Cộng với đảm bảo sự ổn định tối thiểu là 10 năm.
Vậy thì để triển khai trên thực tế cần phải chú ý những vấn đề gì?
Trước khi vào vấn đề này, xin mời quý vị cùng hai vị khách mời.
Chúng ta xem một tổng hợp mới do Truyền hình Nhân dân thực hiện.
Để phát triển ngành công nghiệp ô.

Ý kiến cho rằng cần.
Có chính sách nhất quán rõ ràng đối với thị trường ô tô.
Hiện nay mặc dù có nhiều cơ quan nhà nước cùng tham gia hoạch định chính sách cho ngành ô tô Việt Nam.
Nhưng các cơ quan này thường trong tình trạng mâu thuẫn về phương hướng phát triển.
Chính phủ cần thể hiện quyết tâm phát triển thị trường để phát triển công nghiệp ô tô.
Theo đó, các cơ quan nhà nước phải thực hiện theo đúng chủ trương đó.
Sự mâu thuẫn giữa các cơ quan nhà nước ảnh hưởng tiêu cực đến ngành ô tô.
Các chính sách thường mang tính cục bộ dựa trên quan điểm của cơ quan ban hành.
Cần có một cơ quan thống nhất để phát triển ngành ô tô.
Ngoài ra, việc điều chỉnh các chính sách về thuế và phí để giúp các doanh nghiệp giảm chi phí.
Dẫn đến giảm giá xe, người dân có nhiều cơ hội để sở hữu ô tô.
Song song với chính sách mở rộng phát triển.
Cần có những chính sách bảo vệ thị trường trước sự phát triển nhanh chóng của xe nhập khẩu.
Cần kiểm soát chặt chẽ hơn đối với việc quản lý xe nhập khẩu.
nhất là hạn chế gian lận thương mại.
Tăng cường nghiệp vụ cho cơ quan hải quan trong việc định giá xe ô tô nhập khẩu.
Đối với xe cũ nhập khẩu, xây dựng những quy định tiêu chuẩn kỹ thuật.
Đồng thời ra soát lại biểu thuế nhập khẩu xe cũ.
Tuy nhiên, quan trọng nhất vẫn là sự thống nhất giữa các chính sách để phát triển ngành công nghiệp này.
Vâng, thưa hai quý vị, rõ ràng là đề án mới mà chính phủ ký.
Cho chiến lược phát triển ô tô đến năm 2025, tầm nhìn 2035 đã khá rõ ràng.
Trong đó đặc biệt đã chỉ định rất rõ là.
Chúng ta phát triển đồng thời cả một số xe tải nhỏ.
Đa dạng để phục vụ sản xuất nông nghiệp.
Cũng như là các cái giao dịch liên thôn liên vùng nội địa.
Và một số những cái xe cá nhân với cái dung tích nhỏ, tiết kiệm năng lượng và giá phù hợp.
Đồng thời là phát triển cả những cái linh kiện, những cái bộ phận quan trọng.
Như là bộ truyền động, hộp số, động cơ, thân xe để mà phát triển và tham gia chuỗi.
Như vậy nó đặt ra một mục tiêu.
Là chúng ta phát triển cả một cái xe hoàn chỉnh.
Cộng với phát triển cả một số bộ phận xe.
Thế thì hai chính sách cho hai cái dòng sản phẩm này dường như có một ít nhiều có cái sự nghịch lý lẫn nhau.
Đó. Bởi vì chúng ta đã từng chứng kiến một cái sự nghịch lý.
Là nếu anh bảo hộ sản xuất linh kiện thì anh phải chống nhập khẩu nguyên chiếc.
Còn anh khuyến khích nhập khẩu liên kết thì anh lại phải xử lý vấn đề về sản xuất linh kiện.
thế thì giải quyết bài toán thông thống này như thế nào thưa phó giáo sư thí sĩ địa hồng thịnh
Đặc biệt là góc độ tài chính.
Thực ra ấy, trước hết chúng ta thấy rằng là cái việc mà.
Trong cái đề án này đưa ra ấy.
Thì đó là cái việc mà chúng ta tạo ra các cái doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ.
Để sản xuất ra các cái linh phụ kiện của cái công nghiệp ô tô.
Từ đó tạo ra cái công nghiệp ô tô phát triển.
Và trên cái cơ sở đó chúng ta cũng có được những cái linh phụ kiện có thể xuất khẩu ra nước ngoài.
Đặt cái tiêu chuẩn quốc tế, tham gia vào các cái chuỗi cung ứng và sản xuất của cái ngành công nghiệp ô tô.
Tất nhiên ở đó.
Thì nó không có cái gì là cái mà nó mâu thuẫn nhau cả.
Bởi vì rõ ràng là có được các cái linh phụ kiện thì chúng ta mới có được cái ô tô.
Vâng, rất là cảm ơn Phó Giáo sư.
thưa luật sư trương hình đức
Thì luật sư có quan sát thấy không rằng là trong vòng 2 năm gần đây.
Chính sách về ô tô liệu có thay đổi hay không?
Mà ông VinFast là đang từ số 0.
Hình thành cả một cái dòng xe, cả một thương hiệu.
Tạo ra một bước ngoặt có thể nói là rất là mạnh mẽ.
Trong ngành công nghiệp ô tô Việt Nam.
Thì luật sư có thể lý giải vấn đề này như thế nào?
Có thể coi đến một cái hiện tượng là vô cùng đặc biệt.
Rất đáng ghi nhận.
Chúng ta có tổng công ty ô tô.
Có nhiều nhà máy cơ khí tham gia sản xuất ô tô của nhà nước.
Với cái chiến lược, với cái mong muốn của nhà nước.
Nguồn lực của nhà nước không làm được.
Gần như bây giờ.
Đã bỏ rơi trận địa.
Trong khi đó.
Cái lúc mà cạnh tranh khó khăn như thế này.
Mà chính sách cũng không có một cái gì rõ nét.
Không có cái gì thực sự là khuyến khích cả.
Mà một cái doanh nghiệp.
Vì tinh thần trách nhiệm.
Vì mong muốn phát triển.
Người ta chấp nhận mạo hiểm.
Và chấp nhận bỏ rất nhiều tiền để đầu tư.
Bước đầu đã thấy rằng.
Rất đáng ghi nhận.
Đã có những cái thành tích.
Và đã có những sản phẩm được đánh giá.
Nhưng muốn thành công được.
Muốn hạ giá thành sản phẩm được.
Muốn cạnh tranh được.
Thì kể cả khu công nghiệp của VinFast.
Lẫn cả nước.
Là có phải vài trăm cái nhà máy.
Sản xuất phụ trợ nữa.
Thì mới tạo ra cái ngành sản xuất ô tô.
Chứ còn một mình VinFast.
Cũng vẫn là đơn phương độc mã.
Và đến bây giờ tôi thấy rằng là.
Có lẽ nhà nước vẫn cứ chậm trễ.
Trong cái chính sách để hỗ trợ những cái doanh nghiệp.
Dẫn dắt thị trường như vậy.
Những doanh nghiệp mà tạo ra cơ hội thay đổi.
Chiến lược thực hiện thành công.
Cái chiến lược phát triển ô tô.
Đúng với mong muốn, mục đích của nhà nước.
Vâng, rất là cảm ơn ông.
thưa pháp giáo sư tiến trích dương thịnh
Ở góc độ nếu chúng ta phải triển khai.
Các cái chính sách tài chính để phục vụ cho.
Mục tiêu của cái đề án phát triển.
Ô tô đến năm 2025, tầm nhìn 2035.
Thì riêng ở góc độ chính sách tài chính.
Chính sách thuế và có liên quan.
Thì phó giáo sư có cái kiến nghị gì?
Quay trở lại cái bài toán.
Đó là làm thế nào để tăng được cái.
Sức mua của thị trường nội địa.
Với những cái sản phẩm ô tô.
Đặc biệt sản phẩm ô tô.
Trong nước là một cái đòi hỏi.
Cái điều thứ hai đó là.
Thực sự mà nói, đây là một cái ngành công nghiệp.
Cần rất nhiều.
Cái sự hỗ trợ của các cái doanh nghiệp hỗ trợ khác nhau.
Rất nhiều cái lĩnh vực và đặc biệt.
Là cái sự phát triển của ngành công nghiệp cơ khí.
Rất đáng tiếc là mấy chục năm vừa qua.
Chúng ta thực sự mà nói.
Là gần như không quan tâm phát triển.
Cái ngành công nghiệp cơ khí này.
Cho nên đến ngay hiện nay khi mà chúng ta phát triển.
Cái công nghiệp tự động hóa.
Thì cái công nghiệp cơ khí phục vụ tự động hóa ấy.
Cũng rất là.
Và vì thế cho nên là các cái doanh nghiệp.
Mà tự động hóa họ cũng kêu.
Vì là không có những cái.
Phục vụ cho.
Việc mà tự động hóa này.
Và như vậy là chúng ta.
Lại cũng phải chú ý đến.
Các cái việc phát triển khác.
Nhưng rõ ràng là cái việc.
Mà đảm bảo về vốn.
Tiếp cận về cái nguồn vốn.
Vay cũng như.
Tiếp cận cái thị trường.
Chứng khoán của các cái doanh nghiệp.
Của ngành công nghiệp ô tô này.
Phải có những cái ưu tiên và có những cái đặc biệt.
Tạo ra cái sức cạnh tranh cao hơn.
Cho những cái sản phẩm.
Trước hết là lắp ráp.
Thứ hai nữa là.
Những cái sản phẩm sản xuất trong nước.
Thì lúc đó.
Cái việc mà hạ giá thành.
Tạo ra cái sức hút.
Của cái người dân.
Với những cái sản phẩm lắp ráp.
Và sản xuất trong nước.
Nó mới nâng cao.
Và nó tạo điều kiện.
cho các cái doanh nghiệp sản xuất
Như vậy là.
Phó giáo sư đã khẳng định.
Rằng là chúng ta cần phải có.
Một chính sách tài chính.
Đồng bộ, linh hoạt.
Ứng vào các cái sản phẩm cụ thể.
Đặc biệt là ưu tiên.
Những sản phẩm nào.
Mà chúng ta sản xuất được.
Để mà tạo một cái sự giảm giá thành.
Đồng thời là khuyến khích sản xuất trong nước.
Vâng, rất là cảm
Tất nhiên là trong.
Với những cái chính sách như vậy.
Thì giáo sư hình dung như thế nào?
Về một cái ngành công nghiệp ô tô Việt Nam.
Trong tương lai.
Chúng tôi cho rằng thế này.
Thực sự nếu chúng ta quyết tâm.
Và chúng ta có cái ủng hộ mở rộng.
Với những cái doanh nghiệp.
Mà đang đi đầu.
Và nó tạo ra một cái động lực mới.
Cho cái ngành công nghiệp ô tô Việt Nam.
Và từ đó tạo ra.
Những cái.
Mẫu mã.
Những cái ô tô mang cái tên Việt Nam.
Và đây cũng là cái niềm tự hào.
Mà các cái nhà sản xuất trong nước.
Có thể từ đó.
Tạo ra được những cái sản phẩm công nghiệp.
Phụ trợ tốt hơn.
Cho nên ý, chúng tôi cũng hy vọng rằng.
Nó sẽ là cái động lực.
Nếu như nhà nước quan tâm đầy đủ.
Để cho VinFast họ phát triển.
Đặc biệt là những cái dòng xe mà tiết kiệm nhiên liệu.
Những cái dòng xe hybrid.
Hoặc là những cái dòng xe mà chạy điện.
Của VinFast mà được.
Quan tâm, chú ý đầu tư hơn.
Và có cái ưu đãi hợp lý hơn.
Thì chúng ta hy vọng là.
Và hy vọng khi đó là giáo sư sẽ có được cái xe mà.
Không phải là một cái đâu mà năm cái. Vâng.
Tôi cho rằng là.
Cái việc bây giờ chúng ta phải.
Xác định rõ.
Cái cam kết của chính phủ.
Đối với lại cái ngành công nghiệp ô tô nó như thế nào.
Khẳng định rằng.
Chúng ta có tiếp tục ưu tiên.
Chiến lược phát triển của tôi không?
Nếu ưu tiên thì chúng ta bàn tiếp.
Khóa chính sách này khác thì.
Cũng không phải đơn giản đâu.
Nói thì nói thế thôi, còn phải tính toán cân nhắc rất nhiều.
Cái thứ về nguồn thu rồi.
Hội nhập rồi công bằng.
Rồi giữa cái lĩnh vực này lĩnh vực khác.
Nhưng có cái chúng ta hoàn toàn.
Tạo ra cái động lực.
Tạo ra cái suy nghĩ tích cực cho xã hội.
Chính phủ thay vì.
Đặt ra yêu cầu chung chung.
Là bộ trưởng được đi xe.
1 tỷ đồng chẳng hạn.
Thứ trưởng được đi xe bao nhiêu chẳng hạn.
Thì yêu cầu những.
Cái xe đấy ở Việt Nam đã có rồi.
Đảm bảo chất lượng tối thiểu.
Đương nhiên là được kiểm nghiệm rồi.
Yêu cầu tất cả đều đi xe nội địa.
Như vậy là nhà nước phải là một cái khách hàng.
Đấy là cái sự cam kết của nhà nước.
Rất là cảm ơn luật sư.
Rất là cảm ơn hai vị khách mời đã đến với chương trình.
Thưa quý vị.
Phát triển ngành công nghiệp ô tô trở thành một ngành công nghiệp.
Trụ cột của đất nước.
Để mà tăng động lực phát triển.
Để tạo cái động lực cho phát triển công nghiệp hỗ trợ.
Tạo việc làm.
Tăng thu ngân sách cũng như là.
Tạo ra cái năng lực công nghiệp.
Của Việt Nam.
Đó là mục tiêu của đề án phát triển ngành công nghiệp ô tô.
Và để làm điều đó đòi hỏi chúng ta.
Phải thống nhất nhận thức.
Hài hòa các lợi ích, đồng bộ các chính sách.
Để xử lý các vấn đề đặt ra.
Trên cơ sở ổn định.
Và đảm bảo sự tin cậy, sự tin tưởng.
Cũng như là các quy chuẩn cần thiết.
Để phát triển ngành này trong thời gian tới.
Với tinh thần đó, hy vọng là ngành công nghiệp ô tô.
Của Việt Nam sẽ có sự khởi sắc.
Và chúng ta sẽ có được.
những giá trị
Xe như mong muốn.
Cũng như tham gia một cách xứng đáng.
Vào các cái chuỗi cung ứng toàn cầu.
Của ngành công nghiệp ô tô Việt Nam.
Đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng chương trình.
Xin tạm biệt và hẹn gặp lại.
Và cũng xin cảm ơn hai vị khách mời.
Đã đến với chương trình.